tổ chức cho các chủ bến đò ký cam kết tạm dừng chở khách
Tháng 8, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành văn bản số về việc hỗ trợ đưa người có vé máy bay đi nước ngoài đến cảng hàng.

Khi đáp ứng đủ các yêu cầu quy định, đồng thời tạo điều kiện cho người điều khiển phương tiện.
xong rồi từ cái lúc hà nội ra chỉ thị mười sáu
không được hoạt động vì cái bến cập bến của mình là hà nội
thì bên địa phương là cấm luôn không được hoạt động nữa luôn

Mỗi buổi tuần tra, lực lượng cảnh sát đường thủy cũng tăng cường lồng ghép tuyên truyền về phòng chống dịch. Thời điểm này, các bến đò ngang sông nối giữa Hưng Yên và Hà Nội đều.

Công tác thực hiện trên tuyến sông Hồng. Việc thứ nhất là chúng tôi tăng cường công.
Tuyên truyền về phòng chống dịch Covid-19, thứ nhất là đối với lại các phương tiện vào vùng dịch như địa bàn Hà Nội là không được lên.
Và tuyệt đối là không được vận chuyển người từ vùng dịch ra các địa phương khác.
Không chỉ trên tuyến đường bộ mà trên tuyến đường thủy.
Lực lượng chức năng quyết tâm không để xảy ra những tình huống bị động bất ngờ.
Về công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là vào thời điểm mùa mưa lũ như hiện nay.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên đường thủy.
Bên cạnh đó, cũng đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền.
Chống dịch có hiệu quả.